Mở đầu bản tin sẽ là thông tin từ Quảng Ngãi.
Công an tỉnh Quảng Ngãi đã xác định được đối tượng Trần Quang Thái, 34 tuổi.
Thường trú tại thôn Mỹ Thạnh Đông, xã Nghĩa Thuận, huyện Tư Nghĩa.
Đã dùng tài khoản Facebook Hoàng Thái Hoàng.
Để đăng tải nội dung đe dọa lực lượng công an tỉnh Quảng Ngãi.
Và dọa bắn giám đốc công an tỉnh Quảng Ngãi.
Vụ việc bắt nguồn từ tháng 10 năm 2021.
Khi đối tượng Lê Văn Quân có hành vi vi phạm pháp luật trên không gian mạng.
Cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Đã khởi tố bắt tạm giam đối với Quân để điều tra.
Vì bênh vực đối tượng Lê Văn Quân, Trần Quang Thái là chủ Facebook Thái Hoàng.
Đã đăng tải bài viết dọa bắn giám đốc công an tỉnh Quảng Ngãi.
Lực lượng công an cũng xác minh rõ.
Năm 2018, Trần Quang Thái bị Lê Văn Thương lôi kéo.
Tham gia tổ chức phản động khủng bố lưu vong Triều Đại Việt.
Đối tượng Lê Văn Thương cũng bị cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh Quảng Ngãi.
Truy nã về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Năm 2020, Thái theo vợ ra nước ngoài định cư.
Hiện ngoài tài khoản Facebook Thái Hoàng này.
Thái còn lập 5 tài khoản khác để chống phá nhà nước Việt Nam trên không gian mạng.